Trong hai ngày 24 và 25 tháng 2, Công an quận Long Biên cùng các đơn vị chức năng đã thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2905V tại 49 Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng khám xét chỗ ở của các đối tượng Phạm Quốc Bình nguyên là giám đốc trung tâm, Ngô Văn Việt, phó giám đốc phụ trách trung tâm và Phạm Trọng Tuệ, trưởng dây chuyền đăng kiểm trung tâm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã tiếp nhận phản ánh của nhiều chủ phương tiện ô tô về việc nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận trong quá trình đăng kiểm, trực tiếp nhận tiền của chủ các phương tiện để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an quận long biên đã tiếp nhận phản ánh của nhiều chủ phương tiện ô tô về việc nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm